Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, việc công khai số liệu và báo cáo thuyết minh về dự toán ngân sách nhà nước khi chính phủ trình Quốc hội, kèm theo báo cáo ngân sách công dân với ngôn ngữ đơn giản, dễ hiểu đã tạo cơ hội thuận lợi để người dân dễ dàng nắm bắt thông tin, từ đó tăng cường sự quan tâm và tham gia tích cực vào quá trình xây dựng, giám sát ngân sách.
Đáng lưu ý, hiện nay Việt Nam đã thực hiện công bố 7 trong 8 tài liệu ngân sách chủ chốt cần được công khai, bao gồm định hướng xây dựng ngân sách, dự thảo dự toán ngân sách, dự toán ngân sách được.
Quốc hội quyết định, báo cáo ngân sách công dân, báo cáo ngân sách quý, báo cáo ngân sách cuối năm, báo cáo kiểm toán.
Như vậy, duy nhất còn một tài liệu ngân sách của Việt Nam là báo cáo 6 tháng chưa được Tổ chức Quan hệ Đối tác Ngân sách Quốc tế công nhận là báo cáo giữa kỳ theo thông lệ quốc tế vì chưa đưa ra các thông tin định lượng về dự báo ngân sách nhà nước cả năm, mặc dù báo cáo này đã được Bộ Tài chính báo cáo Chính phủ và công khai.
Báo cáo 6 tháng của Việt Nam thì tình hình kinh tế của Việt Nam luôn luôn biến động.
Rất là khó khăn, đặc biệt cái nguồn thu ngân sách cũng như cái khả năng chi tiêu của ngân sách nó cũng rất là không ổn định, nó không ổn định.
Cái tính nó phụ thuộc rất nhiều vào sự biến động của kinh tế, nền kinh tế.
Do đó cho nên cái dự báo hay là cái đánh giá trên tổng thể vĩ mô của chúng ta ở Việt Nam là nó cũng có cái rất khó khăn.
Tôi nói ví dụ như năm nay chẳng hạn, không ai nghĩ được trong việc tình hình Covid nó như vậy, phải không ạ? Covid 19.
Tác động rất lớn.
Đến cái nguồn thu của ngân sách, giảm thuế rất nhiều, miễn giảm thuế rất nhiều.
Thế rồi ngân sách phải chi ra rất nhiều để mà thực hiện cái an sinh xã hội, an sinh xã hội rất nhiều.
Cho rất nhiều theo dự toán của Quốc hội đã duyệt là cũng đã có sự biến động rất lớn.
Và từ nay đến cuối năm thì đang phải cố gắng để theo dõi để có thể xem xét là điều chỉnh dự toán như thế nào, có thể là bộ phận hay là tổng thể.
Đây cũng là đặc thù của Việt Nam do Quốc hội có kỳ họp cuối năm vào cuối tháng 10.
Nên thời điểm Bộ Tài chính thực hiện đánh giá tình hình thực hiện ngân sách nhà nước cả năm để báo cáo Chính phủ, Quốc hội muộn hơn khoảng 20 ngày so với chuẩn quốc tế.
IPP quy định báo cáo giữa kỳ phải công bố trước ngày 30 tháng 9 của năm báo cáo.
Nỗ lực thúc đẩy công khai minh bạch ngân sách nhà nước đã có những chuyển biến tốt.
Việc công khai nhân lực, tài lực và vật lực, cả tài nguyên quốc gia, dự án đầu tư công, nợ công trong luật đều đã có quy định.
Bộ Tài chính khẳng định trong thời gian tới sẽ tiếp tục thực hiện tốt công tác công khai ngân sách nhà nước, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, tạo điều kiện tối đa cho người dân được tiếp cận và khai thác thông tin ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng sẽ thực hiện hướng dẫn và giám sát các địa phương, các bộ ngành thực hiện nghiêm túc việc công khai theo quy định của Luật Ngân sách Nhà nước.
Vừa rồi thì Quốc hội cũng đã thực hiện cái phê duyệt thì quyết toán ngân sách.

Và lần đầu tiên Quốc hội Việt Nam là thực hiện đúng theo luật kế toán 2015.
Tức là có đề nghị chính phủ hình thành cái báo cáo tài chính nhà nước. Báo cáo tài chính nhà nước.
Tức là tài chính nhà nước này nó không chỉ có gồm của ngân sách đâu, mà gồm cả các cái khác nữa. Đúng không?
Tôi nói ví dụ như là bây giờ vấn đề về một cái tượng đài chẳng hạn, định giá nó là bao nhiêu tiền, có trừ khấu hao đi hay là đánh giá nào đó thì để ghi phản ánh vào trong.
trong thời gian tới việc công khai minh bạch ngân sách sẽ tiếp tục được thực hiện tốt hơn
Trong thời gian tới, việc công khai minh bạch ngân sách sẽ tiếp tục được thực hiện tốt hơn. Các
Để phù hợp với thông lệ quốc tế. Các kế hoạch tài chính trung hạn 3 năm sẽ được công khai với số liệu.
Chi tiết hơn. Hiện nay đã công khai nhưng số liệu còn tổng hợp. Tăng cường công tác giám sát.
Công tác công khai ngân sách theo luật ngân sách được thực hiện tốt nhất đối với các bộ ngành.
Địa phương, các đơn vị dự toán, các đơn vị sử dụng ngân sách. Các thông tin sẽ được bổ sung.
Trong báo cáo 6 tháng, Bộ Tài chính sẽ đẩy mạnh áp dụng công nghệ thông tin trong công khai ngân.
Sách nhà nước. Bộ đang xây dựng ứng dụng công khai ngân sách để cho các bộ ngành địa phương.
Công khai, kết nối. Các khuyến nghị cũng đã được đưa ra để tăng tính minh bạch trong công khai ngân sách. Định hướng xây dựng ngân sách mà Thủ tướng Chính phủ.

Một cái sự nỗ lực cũng rất lớn trong cái hoàn thiện thể chế. Việt Nam đã thể hiện sự nỗ lực trong phê duyệt ngân sách và giám sát ngân sách. Quốc hội đã chú trọng đến ngân sách, đặc biệt là công khai trong các cuộc thảo luận tại các kỳ họp. Các đại
Biểu Quốc hội đã có trình độ hơn, am hiểu về ngân sách hơn và đưa ra những ý kiến được đánh giá.
Là rất trúng để kiến nghị với chính phủ trong việc điều hành ngân sách.
Không chỉ được thăng hạng về công khai minh bạch ngân sách, một thông tin đặc biệt đến từ mạng.
Lưới sáng kiến đối tác chính phủ mở OGP tháng 6 năm 2020 đã chính thức công nhận Việt Nam.
Đáp ứng tiêu chí cốt lõi tối thiểu để tham gia OGP với điểm minh bạch tài khóa tăng lên mức tối đa.
Đây là một sự kiện rất là đáng mừng, bởi vì là đây là lần đầu tiên quốc tế chính thức công nhận Việt.
Nam là đạt cái điểm tối thiểu để đạt được cái điểm tối thiểu về gọi là cái định nghĩa là chính phủ mở, thì từ trước đến nay thì là Việt Nam đang trong cái.
Tiến trình hướng đến chính phủ mở rồi, nhưng có một số cái tiêu chí là chưa đạt được. Ví dụ như là tiêu chí người ta có đánh.
Ra 4 tiêu chí, thứ nhất là phải công khai minh bạch về mặt thông tin, thứ hai là công khai minh bạch tài sản.
Của quan chức quốc gia, tăng cường sự tham gia của người dân và cuối cùng là phải công khai minh bạch về.
Mặt ngân sách thì chúng ta có một cái tin rất là mừng là lần đầu tiên sau hàng biết bao nhiêu năm.
Là chúng ta luôn luôn là lẹt đẹt, thậm chí là nhận được cái điểm là không, có nghĩa là không được cái.
Điểm nào về cái công khai minh bạch theo chuẩn quốc tế. Thế nhưng mà nhờ cái chỉ số này mà chúng.
Ta đã được tăng từ 0 lên được 4 điểm là điểm tối đa luôn. Điểm tối đa có được là nhờ hai tài liệu mà.
Việt Nam đã công bố rất kịp thời, đó là dự thảo dự toán ngân sách quốc gia đã được đăng kịp thời.
Lên website của Bộ Tài chính và báo cáo kiểm toán cũng đã được đăng kịp thời lên website của Kiểm.
Toán. Hiện nay Việt Nam chưa phải là thành viên của tổ chức đối tác chính phủ mở, vậy tham gia vào
Tổ chức này thì các quốc gia sẽ có được những lợi ích gì? Thứ nhất là người ta được nâng cao.
Cái hình ảnh quốc gia của người ta trên trường quốc tế. Tại sao điều đấy quan trọng? Anh.
Chỉ hành động ở cấp độ quốc gia thôi, nhưng mà cái ảnh hưởng của anh và tiếng tăm của anh, uy tín của.
Anh lại được nâng trên cơ trường quốc tế thì đấy là một trong những lý do rất là quan trọng và rất.
Nhiều chính trị gia người ta lựa chọn tham gia vào cái câu lạc bộ của chính phủ mở này. Lợi ích thứ.
Hai đó là sau 9 năm hoạt động, OGP đã đúc kết ra rất nhiều kinh nghiệm. Những chính phủ mở là thúc.
Đẩy những nguyên tắc minh bạch thông tin, công khai tài sản của quan chức.
Tăng cường tiếng nói của người dân, công khai minh bạch ngân sách. Các quốc gia tham gia vào.
Tổ chức này đã thu hút được đầu tư nước ngoài rất lớn, ví dụ Ukraine, trong thu hút được đầu tư.
FDI, số lượng doanh nghiệp tham gia đấu thầu thông qua hệ thống dữ liệu mở đã tăng 33% sau khi tham.
Gia OGP. Theo phân tích của tiến sĩ Ngô Minh Hương, Giám đốc Trung tâm Phát triển và Hội nhập.
Những thay đổi tích cực với luật ngân sách 2015 có hiệu lực 2017, việc công khai dự thảo dự toán.
Ngân sách trình Quốc hội đã được thực hiện, thậm chí còn tốt hơn.
Quy định của luật đã có được tài liệu ngân sách công dân. Đây là phiên bản thể hiện thân thiện.
Dễ hiểu hơn về những con số và những vấn đề ngân sách. Một điểm rất quan trọng là báo cáo kiểm.
Toán đã được công khai kịp thời theo thông lệ quốc tế là trong vòng 18 tháng sau khi thực hiện.
Xong năm tài chính. Đây là hai điểm để Việt Nam được OGP công nhận.
Công khai minh bạch ngân sách là việc rất quan trọng và đem lại lợi ích cho xã hội.
Người dân. Qua đó, người dân có thể theo dõi chi tiêu ngân sách của chính phủ có hiệu quả hay không.
Bởi ngân sách có được là từ tiền thuế của dân đóng góp. Trong những năm gần đây, Việt Nam đã đẩy
Mạnh công khai, thảo luận, lấy ý kiến người dân về dự thảo dự toán ngân sách trước khi trình Quốc hội.
Hội đồng Nhân dân. Một câu hỏi đặt ra là thông tin đưa đến người dân đã đủ chưa, đã dễ hiểu chưa?
Khi mà ngân sách bao gồm nhiều vấn đề kỹ thuật, không đơn thuần chỉ là những con số. Từ ngân.
Sách sẽ là chính sách, pháp luật và chính sách pháp luật là khuôn khổ để điều hành sử dụng ngân.
Sách. Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để người dân được tham gia mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới?
Để người dân có thể hiểu và giám sát. Ngoài cái việc xây dựng các cái báo cáo, các cái tài liệu rất là dài.
Mang tính chất kỹ thuật thì chúng tôi trong thời gian qua đã xây dựng những cái báo cáo về ngân sách.
Công dân. Với những cái thông tin cái này chúng tôi cũng học hỏi kinh nghiệm quốc tế thông qua cái hoạt động tham.
Gia vào cái khảo sát mở đấy ạ. Thì cái thông tin các anh chị cũng đã biết là cái ngân sách công dân, cái thông tin nó gần gũi, nó thân thiện hơn với.
Người dân. Theo đánh giá của Bộ Tài chính, các nội dung mà người dân quan tâm đó là ngân sách năm.
Nay cao hơn hay thấp hơn năm trước, ưu tiên của chính phủ vào những lĩnh vực nào, nguồn thu tăng.
Lên nhờ các hoạt động nào? Theo nhận xét và đánh giá của chúng tôi và theo dõi của chúng tôi thì.
Chúng tôi thấy là chính phủ đang lắng nghe người dân qua rất là nhiều kênh, kênh xã hội gọi là mạng xã hội cũng.
Là một cái kênh đó. Thế nhưng những cái hạn chế là thông qua cái kênh trực tiếp tôi nghĩ vẫn còn rất.
Nhiều. Có một cái lỗ hổng mà chúng ta cần có thể được phải xử lý trong thời gian tới. Đấy là cái.
Vai trò của các tổ chức xã hội. Do vậy cần thay đổi môi trường, phương thức hoạt động, tạo điều kiện.
Để các tổ chức xã hội thực sự đưa được những tiếng nói của người dân đến các cơ quan của chính phủ.
Phản ánh cuộc sống.
Người dân thực sự được lắng nghe và có được sự phản hồi kịp thời. Về vấn đề này, Bộ Tài chính cũng xác định.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục tăng cường hướng dẫn tới các cấp chính quyền địa phương để công khai về.
Ngân sách địa phương, bởi hơn ai hết, chính quyền địa phương là tổ chức gần dân nhất.
Ủy ban Tài chính ngân sách của chúng tôi tham gia phục vụ thì tham mưu thì cũng thấy rằng là cũng đã nỗ lực.
Nhiều năm rồi, nhưng mà có lẽ rằng so với yêu cầu thì cũng còn còn phải tiếp tục nữa, đúng không? Chúng tôi cũng đã nỗ lực.
Thẩm tra, giám sát, kiến nghị các vấn đề về tài chính ngân sách, trong đó có vấn đề công khai.
Minh bạch ngân sách và sự tham gia của người dân, giám sát cộng đồng đối với ngân sách.
Khuyến nghị với trụ cột này, các chuyên gia đã chỉ ra rằng Bộ Tài chính cần chủ động hơn trong việc.
Thí điểm cơ chế chính thức để công chúng tham gia vào quy trình ngân sách, từ việc lập, thực thi.
Giám sát ngân sách gắn liền với giám sát của cơ quan Quốc hội và kiểm toán. Về phía Quốc hội,
Cần xem xét cơ chế cho phép người dân hoặc các tổ chức hội.
Tham gia vào các phiên điều trần. Đây là thông lệ rất tốt mà một số quốc gia đã thực hiện.
Đối với kiểm toán nhà nước, việc xây dựng cơ chế chính thức cho công chúng tham gia vào quá trình.
Xây dựng kế hoạch kiểm toán là rất quan trọng. Có thể nói, việc chỉ số công khai minh bạch ngân.
Sách của Việt Nam được các tổ chức quốc tế ghi nhận và đánh giá cao sẽ góp phần quan trọng trong.
Việc củng cố niềm tin của người dân, doanh nghiệp, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài, tạo cơ sở.
Để thu hút thêm các dòng vốn trong và ngoài nước đầu tư vào Việt Nam. Gia tăng minh bạch sẽ giúp Việt Nam.
Tiếp tục là địa điểm an toàn, hấp dẫn được các nhà đầu tư nước ngoài.